Đương kim vô địch Thái Lan tiếp tục khẳng định sức mạnh tại sân chơi Đông Nam Á với chiến thắng thứ hai liên tiếp.
Đó là những diễn biến chính của hai cặp đấu tại bảng B vòng loại AFF Cup 2018 diễn ra vào tối qua 17 tháng 11.
Sau chiến thắng thiếu thuyết phục trước Singapore, Philippines bước vào trận đấu thứ hai tại vòng bảng AFF Cup 2019.
Đối thủ của họ là đội bóng được đánh giá yếu nhất bảng Timor Leste.
Phút đầu tiên của trận đấu, Philippines nắm giữ hoàn toàn thế trận và sau nhiều lần bỏ lỡ.
Đội khách cuối cùng cũng có bàn mở tỷ số của Phil Younghusband ở phút thứ 26.
7 phút sau, Philippines nhân đôi cách biệt từ cú sút xa đẳng cấp của tiền vệ Stibel. Sang đến hiệp.
Hai, huấn luyện viên Sven Goran Eriksson chủ động cho các học trò giảm nhịp độ trận đấu.
Mặc dù vậy, Philippines vẫn có thêm một bàn thắng từ cú đánh đầu của Merga ở phút thứ 68.
Timor Leste đã làm nửa cuối hiệp 2 sôi động hơn khi tạo nên một cuộc rượt đuổi kịch tính.
Với hai bàn thắng liên tiếp ở các phút thứ 73 và 75.
Tuy nhiên, đây cũng là tất cả những gì đội chủ nhà làm được trong trận đấu này.
Chung cuộc, Philippines giành chiến thắng 3-2 trước Timor-Leste để leo lên ngôi thứ nhì bảng B.
Còn đối thủ của họ đã hết cơ hội vượt qua vòng bảng ở giải đấu năm nay.
Trận đấu đáng chú ý nhất tối qua chính là cuộc đối đầu giữa hai đội tuyển Thái Lan và Indonesia.
Dù được chơi trên sân nhà nhưng Thái Lan lại là đội phải nhận bàn thua trước.
Sau pha sút xa đầy uy lực của cầu thủ mang áo số 4 bên phía Indonesia Zulfiandi.
Như bị chạm vào tự ái, Thái Lan tràn lên tấn công.
Phút thứ 38, thế cân bằng được tái lập sau pha đá phạt góc bên cánh phải thành bàn đẹp mắt của Udom Siri.
Những phút sau đó, đội tuyển xứ Chùa Vàng thể hiện sức mạnh áp đảo trước Indonesia.
Với 3 bàn thắng ở các phút thứ 45, 65 và 74.
Lần lượt do công của Hem Vibum, Kraison, Anan.
Những nỗ lực sau đó chỉ giúp Indonesia có thêm được một bàn gỡ ở khoảng thời gian cuối trận đấu.
Giành chọn 6 điểm sau hai trận và ghi tới 11 bàn.
Đương kim vô địch Thái Lan giành ngôi đầu bảng B.
Sau thời gian nghỉ 2 ngày, vào lúc 18 h 30 ngày 20 tháng 11.
AFF Suzuki Cup 2018 sẽ tiếp tục với hai trận đấu ở bảng A giữa Việt Nam và Myanmar.
Trên sân vận động Thuwunna ở Myanmar và Campuchia tiếp đón đối thủ Lào trên sân Olympic quốc gia Campuchia.